Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết đã bắt được hai trong bốn nghi phạm liên quan tới vụ án giết người xảy ra vào rạng sáng qua tại một quán cà phê trên đường Điện Biên Phủ, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Hai nghi phạm gồm Ngô Vũ Hoàng Thắng 18 tuổi và Bùi Lê Huy Sơn 32 tuổi cùng trú tại thành phố Nha Trang.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 9 tháng 10, vợ chồng anh Huỳnh Thanh Trương Toàn, 36 tuổi và chị Huỳnh Ý Nhi, 23 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, khi đang ngồi uống nước tại quán cà phê nói trên thì một nhóm thanh niên xông vào cãi vã, dùng hung khí tấn công.
Anh Toàn bỏ chạy nhưng nhóm người này truy đuổi chém gục. Chị Nhi lao vào ngăn cản cũng bị nhóm thanh niên chém nhiều nhát gây thương tích nặng rồi lên xe tẩu thoát.
Hai nạn nhân được người dân đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu nhưng anh Toàn đã.
Tử vong. Bước đầu, Ngô Vũ Hoàng Thắng và Bùi Lê Huy Sơn khai nhận, tối mùng 8 tháng 10, cả hai nhậu cùng Lê Hoàng Trương, 26 tuổi, và Nguyễn Phú Quý, 21 tuổi.
Tại đây, Trương cho biết anh Toàn thua cá độ bóng đá và còn nợ tiền đã lâu chưa thanh toán cho Trương, nên cả nhóm thống nhất mang hung khí đi tìm anh Toàn để đòi nợ, gây ra vụ án nói trên.
Công an tỉnh Khánh Hòa đang kêu gọi hai đối tượng Trương và Quý ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng cũng như tiếp tục điều tra.